Ngày 26 tháng 8, tỉnh Quảng Ninh thông tin về xử lý kỷ luật cán bộ liên quan đến việc đấu thầu mua sắm.
Kit xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo đó, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Phạm Văn Thành.
Tỉnh ủy viên, nguyên bí thư thị ủy Đông Triều, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Hiện là Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh, bằng hình thức cảnh cáo do có vi phạm.
Khuyết điểm và chịu trách nhiệm người đứng đầu đối với vi phạm của Ban Thường vụ Thị ủy, Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Triều.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức, thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực hiện đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á. Và.
Trước đó ngày 13 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra các quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại thị xã Đông Triều.